Ngày 18 tháng 12, tỉnh Hà Nam long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và gặp mặt cán bộ quân đội nghỉ hưu, nghỉ công tác trên địa bàn.
Với tinh thần đoàn kết, chủ động, sáng tạo, quyết thắng, những năm qua, cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hà Nam đã hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, xây dựng nên truyền thống vẻ vang.
Lực lượng vũ trang Hà Nam được tặng thưởng huân chương quân công hạng nhì, hạng 3, 55 tập thể, 39 cá nhân được phong tặng, truy tặng danh hiệu cao quý Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, hơn 1.410 bà mẹ được phong tặng, truy tặng danh hiệu mẹ Việt Nam anh hùng.
Hàng nghìn lượt tập thể cá nhân được tặng thưởng các phần thưởng cao quý, phấn khởi tự hào về những thành tích đạt được, Đảng bộ, quân và dân Hà Nam biểu thị quyết tâm phấn đấu xây dựng quê hương ngày càng đổi mới, xây dựng lực lượng vũ trang tỉnh ngày càng vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.